Sáng nay, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris bắt đầu chuyến thăm Việt Nam.
Theo lời mời của Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Phó Tổng thống Kamala Harris bày tỏ vinh dự là Phó Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Và cảm ơn sự tiếp đón chú đáo, quan trọng của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam dành cho bà.
Phó Tổng thống tái khẳng định Hoa Kỳ ủng hộ một nước Việt Nam mạnh, độc lập và thịnh vượng.
Tiếp tục đổi mới, mở rộng hội nhập quốc tế và đảm nhận vai trò ngày càng quan trọng trong ASEAN và khu vực.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến.
Với Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam nhất quán thực hiện chính sách đối ngoại độc lập.
Tự chủ và sẵn sàng là đối tác tin cậy, đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và thế giới.
Trên cơ sở đó, Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu và mong muốn cùng Hoa Kỳ.
Tiếp tục tăng cường quan hệ đối tác toàn diện, ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, vững chắc, cùng có lợi.
Trên nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế của nhau vì hòa bình, ổn định.
Hợp tác phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường quan hệ và đẩy mạnh hợp tác trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là hợp tác kinh tế.
Thương mại và đầu tư, an ninh quốc phòng, khắc phục hậu quả chiến tranh, ứng phó biến đổi khí hậu, y tế, giáo dục, khoa học công nghệ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Hoa Kỳ quyết định đăng cai tổ chức hội nghị cấp cao APEC 2023.
và sẽ phối hợp chặt chẽ với hoa kỳ cho năm apec hai nghìn hai mươi ba thành công tốt đẹp
Thành công tốt đẹp.